Ngày 25 tháng 6, đồng chí Đỗ Văn Chiến, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc cùng đoàn công tác đã đến thăm tặng quà đồng bào dân tộc Đan Lai ở xã Môn Sơn, huyện Con Cuông.
Tại đây, đồng chí Đỗ Văn Chiến mong muốn bà con phát huy nội lực phát triển kinh tế, nâng cao đời sống, đặc biệt cần quan tâm chăm sóc thế hệ trẻ, các em học sinh, không để con em bỏ học giữa chừng. Trong tương lai, các em sẽ tiếp nhận những tri thức mới về xây dựng quê hương, làng bản.